Thưa quý vị, ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký quyết định số 1104 ngày 20 tháng 9 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Phạm Văn Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 727 QĐ-TU ngày 26 tháng 8 năm 2022 của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh về thi hành kỷ luật Đảng.
Trước đó vào ngày 26 tháng 8 năm 2022, sau khi xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh và báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Văn Thành, tỉnh ủy viên, nguyên bí thư thị ủy Đông Triều.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều, hiện nay là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí Phạm Văn Thành bị kỷ luật do có vi phạm khuyết điểm và chịu trách nhiệm người đứng đầu đối với vi phạm của Ban Thường vụ Thị ủy, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều.
trong công tác lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện phòng chống dịch covid mười chín và thực hiện đấu thầu mua sắm kết xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ việt á